Tại thành phố Thượng Hải, nhân dịp dự hội chợ CIE 2018, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì buổi tọa đàm với một số tập đoàn hàng đầu của Trung Quốc.
Trong các lĩnh vực nông sản, tài chính, ngân hàng, xây dựng, giao thông, năng lượng và phân phối.
Cùng dự có lãnh đạo một số bộ ngành địa phương và tập đoàn doanh nghiệp Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Thủ tướng nêu rõ Việt Nam là quốc gia có tình hình chính trị xã hội ổn định.
Kinh tế tăng trưởng liên tục trong những năm qua.
Thủ tướng cho biết trung bình mỗi năm Việt Nam cần 25 tỷ đô la Mỹ cho phát triển cơ sở hạ tầng.
Và cần tới 138 tỷ đô la Mỹ vốn cho đầu tư nguồn và lưới điện vào năm 2030.
Nguồn vốn đầu tư vào hai lĩnh vực này sẽ được huy động từ nhiều nguồn lực, trong đó có khu vực tư nhân.
Nhấn mạnh đến lĩnh vực nông nghiệp với 20 mặt hàng nông sản xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Thủ tướng cho biết Việt Nam là nước xuất khẩu nông sản lớn thứ 15 trên thế giới.
Và đứng thứ hai trong các nước ASEAN.
Theo Thủ tướng, mặc dù Trung Quốc là thị trường tiêu thụ nông sản lớn nhất của Việt Nam.
Với nhiều mặt hàng được người tiêu dùng Trung Quốc ưa chuộng.
Song các mặt hàng nông sản của Việt Nam hiện mới được biết đến và tiêu thụ rộng rãi.
Ở các địa phương phía Nam, Quảng Tây, Vân Nam của Trung Quốc.
Mà chưa thâm nhập được sâu vào thị trường nội địa Trung Quốc.
Khẳng định sẵn sàng lắng nghe ý kiến của các doanh nghiệp.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp đóng góp những ý tưởng.
Khuyến nghị đối với sự phát triển của Việt Nam và để phát huy tiềm năng thế mạnh của mỗi bên.
Thủ tướng mong muốn các doanh nghiệp Trung Quốc hợp tác nhập khẩu các sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Hướng tới cân bằng cán cân thương mại song phương.
Và mong các doanh nghiệp hai bên kết nối hợp tác để hai bên cùng thắng.
Các doanh nghiệp Trung Quốc cũng cho biết sẽ tăng cường đầu tư vào nhiều lĩnh vực tại Việt Nam.
Như nông nghiệp sạch, thực phẩm, trong đó ngoài thương mại, chuyển giao kỹ thuật.
Hai bên có thể tính đến hợp tác đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng tại Việt Nam.
Bởi Việt Nam có nhiều tiềm năng hợp tác về xây dựng các khu công nghiệp.
Cảng biển thông qua hình thức hợp tác như bot, EPC.